Anh Võ Đó, một ngư dân của tỉnh Bình Định, có thâm niên làm nghề đánh bắt cá nhiều năm trên biển.
Năm 2017, anh bị hải quân Indonesia bắt giữ vì có hành vi đánh bắt cá trái phép, xâm phạm lãnh hải của nước họ.
Sau khi chịu phạt, tài sản bị tịch thu, anh mới được trở về quê nhà.
anh võ đó một ngư dân của tỉnh bình định có thăm niên làm nghề đánh bắt cá nhiều năm trên biển
Trong quá trình khai thác đánh bắt thì cũng đã đi sang vùng biển nước ngoài nên để nước ngoài bắt giữ. Đây là một cái tổn thất rất lớn, thiệt hại về con người cũng như là tài.
anh võ đó một ngư dân của tỉnh bình định có thăm niên làm nghề đánh bắt cá nhiều năm trên biển
anh võ đó một ngư dân của tỉnh bình định có thăm niên làm nghề đánh bắt cá nhiều năm trên biển
Hậu quả của việc đánh bắt cá trái phép là rất nặng nề.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do, tình.
Trạng này đến nay vẫn còn tiếp diễn.
Ngư dân cho biết, nguyên nhân khiến họ bất chấp nguy hiểm đánh bắt cá trên vùng biển của nước bạn.
Là vì ở đó có nhiều cá, hải sản hơn.
Ngư trường của Việt Nam đang dần bị cạn kiệt do tình trạng đánh bắt tận diệt.
Bên cạnh đó là sự thiếu hiểu biết, không phân biệt được khu vực nào thuộc địa phận lãnh hải của nước bạn.
Cứ ngỡ là đang đánh bắt cá ở nước mình, chỉ đến khi bị bắt thì mới giật mình.
Chính quyền địa phương cần phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành, tiến hành tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức và vận động bà con ngư dân đánh bắt cá hợp pháp.
Kiên quyết chấm dứt tình trạng xâm phạm vùng biển của nước ngoài.
Điều này không chỉ làm xấu đi hình ảnh của đất nước, con người Việt Nam trước bạn bè quốc tế.
Mà còn làm tăng nguy cơ đẩy ngư dân và doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản vào cảnh khó khăn, khốn cùng.